Tính từ năm 2017 đến quý 1 năm 2018, toàn tỉnh Đồng Tháp đã bị sạt lở hơn 36 km ở hai bên bờ sông Tiền, sông Hậu.
Ăn sâu vào bờ từ 0,5 đến 30 mét, tăng 8,3 km so với cùng kỳ năm 2016, làm mất hơn 13 hecta đất, thiệt hại hơn 30 tỷ đồng.
Trước tình trạng này, tỉnh Đồng Tháp hiện đang có nhiều giải pháp phòng chống sạt lở mang tính gấp rút.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã thực hiện ngay hai giải pháp, một là giải pháp phi công trình và hai là giải pháp công trình.
Theo đó, tỉnh chỉ đạo các huyện, thị, thành tổ chức theo dõi, cắm biển báo và tuyên truyền để nhân dân biết chủ động phòng tránh.
Xác định vành đai các khu vực sạt lở làm cơ sở cho việc di rời dân đến nơi an toàn.
Đồng thời tỉnh đã và đang thi công các công trình hạ tầng thiết yếu ở 53 cụm, trong đó đã có hơn 13 hộ vào ở.
Khẩn cấp khắc phục sạt lở.
Ở các điểm tại bờ sông Tiền.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng đã kiến nghị Trung ương xây dựng thêm 12 cụm tuyến dân cư để di rời khẩn cấp trên 2.400 hộ dân.
Đang nằm trong vành đai sạt lở đặc biệt nguy hiểm, có nguy cơ xảy ra sạt lở bất cứ lúc nào.
Kinh phí thực hiện khoảng 657 tỷ đồng.